Hầu hết các tỉnh thành trên cả nước ngày hôm nay sẽ có mưa.
Nên quý vị hãy nhớ mang ô và áo mưa trước khi ra đường.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Trong khi đó, vùng Tây Bắc và Bắc Trung Bộ đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Còn ở Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ mưa vừa mưa to và ngày nắng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Miền Nam có mức nhiệt cao hơn đôi chút so với các vùng khác trên cả nước.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 23 cho đến 26 độ, cao nhất là từ 31 cho đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Vừa rồi là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết.